Vui xuân mới Kỷ Hợi, nhiều lễ hội đã diễn ra trong không khí náo nức và rộn ràng tại các địa phương trên cả nước.
Tại di tích lịch sử văn hóa đền thờ Thầy giáo Chu Văn An.
Thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương đã long trọng tổ chức lễ khai bút đầu xuân Kỷ Hợi và khai mạc Hội sách Xuân 2000.
Mở đầu lễ khai bút là nghi thức thượng sớ, đọc diễn văn ôn lại những công lao to lớn của thầy giáo Chu Văn An.
Với sự nghiệp giáo dục nước nhà.
Đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương, địa phương cũng đã khai bút xuân với 9 chữ quốc ngữ.
Trí, Đức, Tài, Thành, Đạt, Vinh, An, Khang, Phát.
Toàn bộ chữ ở lễ khai bút đã được rước lên trình với vạn thế sư biểu Chu Văn An.
Thể hiện sự thành kính với thầy, thể hiện phương châm của hậu thế vì sự phát triển hưng thịnh của quê hương đất nước.
Cũng nhân dịp này, các nhà hảo tâm đã ủng hộ quỹ khuyến học của thị xã.
Và trao học bổng cho học sinh, sinh viên có thành tích cao trong học tập.
Với tổng trị giá 100 triệu đồng. Đồng thời, ban tổ chức cũng khai mạc Hội sách Xuân Kỷ Hợi 2019.
Hưởng ứng Ngày sách Việt Nam.